Quy định tại điều 181 của Bộ luật Hình sự hiện hành với cái mức cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là bị phạt tù từ 3 tháng cho đến 3 năm. Thưa quý vị, hôn nhân là quan hệ giữa vợ và chồng sau khi đã thực hiện các quy định của pháp luật về kết hôn.
Nhằm chung sống với nhau và xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc, bền vững.
Hành vi cưỡng ép ly hôn làm cho quan hệ hôn nhân tự nguyện, tiến bộ không được duy trì.
Bị tan vỡ, gây ra dư luận xấu trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến chính sách của Đảng và Nhà nước về các quyền của công dân.
Nhất là đối với chế độ hôn nhân.
Vì vậy, mỗi người dân phải có ý thức thượng tôn pháp luật.
Hiểu luật để sống đúng, sống hạnh phúc.
Đối với người dân.
Quan hệ hôn nhân và gia đình được luật pháp tôn trọng và bảo vệ.
Vì vậy, tuyệt đối không được có bất cứ hành vi nào cưỡng ép ly hôn nếu như bản thân vợ chồng họ không mong muốn.
Người thân cũng nên động viên, khuyên nhủ, giải thích cho người có hành vi cưỡng ép ly hôn.
Hiểu đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý.
Cần tôn trọng các mối quan hệ trong gia đình, biết lắng nghe, chia sẻ và thấu hiểu nhau.
Đối với chính quyền địa phương, tổ dân phố, hội phụ nữ.